hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh bị tố sàm sỡ nữ sinh lớp 9. Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chúc quý vị và các bạn đón một ngày mới đầy hứng khởi.
Và những tin tức có liên quan đến tình hình dịch COVID-19 vẫn chưa hết nóng.
Có thể thấy rằng ở Triều Tiên hiện đang loay hoay đối phó với COVID-19.
Rõ nhất, ông Kim Jong Un đã chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc.
Đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Trước đó, nhà lãnh đạo Kim Jong Un tiếp tục triệu tập họp Bộ Chính trị để đưa ra các hướng dẫn, chỉ đạo trong nỗ lực đối phó với đại dịch.
Tại cuộc họp, nhà lãnh đạo Triều Tiên chỉ trích thái độ làm việc vô trách nhiệm và khả năng tổ chức điều hành yếu kém của một số bộ phận quan chức cũng như ngành y tế công cộng.
Theo ông, những người này đã không hoàn thành trách nhiệm và không nhìn nhận đúng thực chất.
Cuộc khủng hoảng hiện nay. Ông Kim Jong Un chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc.
Đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Sau cuộc họp, Triều Tiên đã ban hành lệnh của Chủ tịch Quân ủy Trung ương về việc ổn định nguồn cung cấp thuốc ngay lập tức cho thủ đô Bình Nhưỡng bằng cách huy động nguồn lực của quân đội.
Bên cạnh công tác phân phối thuốc được chú trọng, truyền thông Triều Tiên cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Về các biện pháp chống dịch như vệ sinh đường hô hấp, uống nước đầy đủ.
Bác sĩ bệnh viện Kim Man Yu, ông Ri Yong Su cho biết.
Điều quan trọng là mọi người phải nghỉ ngơi đầy đủ và uống nhiều nước để tránh mất nước.
Ngoài ra, mọi người cũng cần phải ăn những thứ dễ tiêu hóa, giữ vệ sinh răng miệng và xúc miệng bằng nước muối thường xuyên.
Trước diễn biến dịch bùng phát mạnh, thế giới liên tiếp đưa ra những lời đề nghị hỗ trợ Triều Tiên.
Phát biểu trước Quốc hội Hàn Quốc ngày hôm qua.
Tân Tổng thống Yoon Suk Yeol khẳng định.
Ông sẽ nỗ lực giúp Triều Tiên đối phó với đợt bùng phát COVID-19 hiện nay.
Đề nghị gửi vaccine và các nguồn cung cấp cần thiết khác nếu Bình Nhưỡng đồng ý chấp nhận.
Ông Yoon nhấn mạnh.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ không trì hoãn việc cung cấp hỗ trợ cần thiết cho người dân Triều Tiên.
Nếu Triều Tiên chấp nhận sự hỗ trợ của chúng ta.
Chúng ta sẽ không dự trữ thuốc men.
Bao gồm vaccine COVID-19, thiết bị y tế và cả nhân viên y tế.
Hàn Quốc đang lên kế hoạch tổ chức một cuộc thảo luận ở cấp chuyên viên với phía Triều Tiên để thúc đẩy sự hỗ trợ này.
Đến nay, Triều Tiên đã nhận được nhiều lời đề nghị hỗ trợ từ cả Liên Hợp Quốc, Trung Quốc, Nga.
Theo một nguồn tin ngoại giao hôm qua cho biết.
Triều Tiên đã thông qua kênh ngoại giao để đề nghị Trung Quốc hỗ trợ hàng hóa và trang thiết bị chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiết lộ các cuộc đàm phán đang được tiến hành.
Song không nêu cụ thể Triều Tiên yêu cầu điều gì.
Được biết, từ ngày 12 tháng 5, Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố trong cả nước để hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19.
Nước này cho biết phần lớn số ca tử vong xuất phát từ nguyên nhân người dân bất cẩn trong việc dùng thuốc.
Và thiếu kiến thức và hiểu biết về dịch bệnh cũng như phương pháp điều trị.
Với rất nhiều giả thuyết được đặt ra rằng tại sao đến thời điểm này Triều Tiên mới bùng dịch và nguyên nhân thực sự bắt đầu từ đâu.
Mới đây, theo các chuyên gia, đợt bùng phát COVID-19 Triều Tiên.
Có thể liên quan lễ duyệt binh.
Các chuyên gia nhận định, lễ duyệt binh với 20.000 người tham gia ở Bình Nhưỡng vào cuối tháng 4.
Có thể đã vô tình làm lây lan COVID-19 trên toàn quốc.
Hong Min, nhà nghiên cứu tại Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc có trụ sở tại Seoul cho rằng.
Đợt bùng phát COVID-19 hiện nay tại Triều Tiên liên quan chặt chẽ đến lễ duyệt binh ngày 25 tháng.
Triều Tiên đã tổ chức cuộc duyệt binh lớn ở thủ đô Bình Nhưỡng vào ngày 25 tháng 4.
Để kỷ niệm 90 năm thành lập quân đội.
Cảnh quay trên truyền hình cho thấy hàng nghìn người không đeo khẩu trang đã tụ tập tại quảng trường Kim Nhật Thành để theo dõi sự kiện.
Ông cho biết, hơn 20.000 người đã chuẩn bị cho cuộc duyệt binh trong 2 tháng trước khi sự kiện diễn ra.
Và ở lại thủ đô để chụp ảnh kỷ niệm với ông Kim Jong Un.
Khi nhiều người xuất hiện triệu chứng sốt, Triều Tiên dường như nhận ra mức độ nghiêm trọng của tình hình.
Và tiến hành xét nghiệm sau khi những người tham gia duyệt binh.
Đã trở về địa phương.
Việc tổ chức duyệt binh với sự tham dự của nhiều người như vậy khi biến chủng Omicron đang lây lan ở nước láng giềng Trung Quốc.
Cho thấy Bình Nhưỡng dường như đã quá tự tin vào khả năng đối phó và ngăn chặn virus của mình.
Chân ông Seong Chang, chuyên gia thuộc Viện Sejong của chính phủ Hàn Quốc nhận định.
Triều Tiên là một trong những quốc gia đầu tiên đóng cửa biên giới vào tháng 1 năm 2020 sau khi dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Chính sách quản lý biên giới nghiêm ngặt này được cho là đã giúp Triều Tiên không ghi nhận ca nhiễm nào trong 2 năm qua.
Bình Nhưỡng từng tổ chức duyệt binh vào tháng 9 năm 2021 với sự tham dự của hàng nghìn người không đeo khẩu trang, song không có ca nhiễm nào được báo cáo.
Nhưng theo thời gian, Triều Tiên có thể đã nới lỏng cảnh giác trong nước khi truyền thông không còn thường xuyên đưa tin về công tác chống dịch.
Giới phân tích cho hay.
vào thời điểm lễ duyệt binh tháng chín năm hai nghìn hai mươi

Triều Tiên vẫn hạn chế chặt chẽ người và hàng hóa đến từ Trung Quốc.
Yang Mujin, giáo sư tại Đại học Nghiên cứu Triều Tiên có trụ sở.

Nhưng đầu năm nay, Triều Tiên đã nới lỏng chính sách phong tỏa các tuyến lưu thông hàng hóa qua biên giới với Trung Quốc.
Ông Zhang nhận định, virus có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên qua các con đường như vận tải đường sắt, tàu hàng và có thể là hoạt động buôn lậu qua biên giới.
Triều Tiên ngày hôm nay đã ghi nhận thêm 392.920 trường hợp bị sốt nhẹ và 8 ca tử vong.
Nâng tổng số người tử vong lên 50 kể từ khi nước này xác nhận ca nhiễm nCoV đầu tiên.
Tuy nhiên, truyền thông Triều Tiên không nói rõ có bao nhiêu ca sốt và tử vong trong số này là do COVID-19.
Chủ tịch Kim Jong Un đã yêu cầu quân đội Triều Tiên tham gia chống dịch.
Triển khai lực lượng quân y hùng hậu nhằm ổn định ngay việc cung cấp thuốc ở Bình Nhưỡng.
Để đối phó với đợt bùng phát COVID-19.
Hai nghiên cứu công bố mới đây cho thấy ở những người đã tiêm phòng nhưng vẫn mắc COVID-19.
Việc nhiễm virus SARS-CoV-2 thậm chí còn tạo ra phản ứng miễn dịch tốt hơn so với tiêm mũi vaccine tăng cường.
Theo đó, hàng triệu người đã tiêm phòng COVID-19 và sau đó nhiễm biến thể Omicron.
Có thể sẽ không sớm bị nhiễm các biến thể khác và xuất hiện các triệu chứng nghiêm trọng.
Các kết quả này được các nhà nghiên cứu tại công ty công nghệ sinh học BioNTech.
Của Đức và Đại học Washington, Mỹ công bố trên trang bioRxiv.
Kho tư liệu đăng các nghiên cứu chưa được chứng thực.
Giáo sư John Wery, giám đốc Viện Miễn dịch học tại Đại học Pennsylvania cho rằng.
Việc mắc COVID-19 đột phá, tức là mắc COVID-19 sau tiêm chủng.
Về cơ bản có tác dụng bảo vệ tương đương với một mũi vaccine tăng cường.
Do đó, những người mới mắc COVID-19 gần đây có thể đợi một thời gian trước khi tiêm mũi tăng cường tiếp theo nếu muốn.
Các nghiên cứu trên được công bố trong bối cảnh biến thể Omicron đang tiếp tục gây ra.
Các đợt bùng phát dịch COVID-19 trên khắp thế giới, đặc biệt là ở thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chuyên gia phân tích Sam Fazeli tại hãng Bloomberg Intelligence cho biết.
Omicron rất dễ lây lan và biến đổi khi các quốc gia nới lỏng các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Làm tăng nguy cơ bùng phát các biến thể mới.
Hiện các cơ quan quản lý cân nhắc việc có nên cập nhật vaccine ngừa COVID-19.
Thành phiên bản đặc hiệu chống biến thể Omicron hay không.
Một phát hiện mới có thể giúp đưa ra các biện pháp mới triệt để.
Nhằm đối phó với virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra một số tế bào bị nhiễm virus SARS-CoV-2 dường như phát nổ.
Điều này có thể giúp họ đưa ra các phương pháp điều trị mới triệt để nhằm giải quyết đại dịch COVID-19.
Phản ứng được cho là xảy ra ở khoảng 8 trên 10 bệnh nhân nhập viện do COVID-19.
Cho thấy cách mà virus SARS-CoV-2 gây tổn thương nghiêm trọng cho phổi và các cơ quan khác.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng khi hệ thống miễn dịch cố gắng loại bỏ virus SARS-CoV-2.
Một số phần tử nguy hiểm có thể được giải phóng vào máu.
Gây ra viêm ở các bộ phận dễ bị tổn thương của cơ thể.
Một hiện tượng tương tự được gọi là bão cytokine.
Trong đó, hệ thống miễn dịch giải phóng quá nhiều protein chống nhiễm trùng gọi là cytokine.
Sau đó tấn công mô khỏe.

khó khăn yes

thường dẫn đến suy đa cơ quan
tuy nhiên việc phát hiện tế bào nhiễm virus sars cov hai có thể phát nổ
Thực hiện nghiên cứu cùng với Bệnh viện Nhi đồng Boston cho biết.
Viêm và chết tế bào là những yếu tố quan trọng của tình trạng bệnh COVID-19 nghiêm trọng.
Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy pyroptosis, sự chết tế bào theo chương trình tiền viêm.
bằng cách ly giải tế bào thường là thủ phạm.
Đó là một phát hiện quan trọng vì hiện tại các phương pháp điều trị COVID-19 của chúng tôi.
Đang hướng đến virus SARS-CoV-2.
Nếu có thể nhắm vào quá trình gây bệnh, chúng ta có thể phát triển một phương pháp điều trị hiệu quả.
Ngay cả ở những bệnh nhân không đạt hiệu quả với vaccine COVID-19, nhóm nghiên cứu nhấn mạnh.
Cảm nhận được nguy hiểm, hệ thống miễn dịch bắt đầu quá trình pyroptosis trong tế bào gan.
Khi các tế bào phát nổ, chúng sẽ giải phóng những chất hóa học bị hệ thống miễn dịch tấn công sau đó.
Dẫn đến suy gan.
Có một số loại thuốc được cho là dùng để điều trị pyroptosis.
Bao gồm disulfiram, điều trị lạm dụng rượu, và dimethyl fumarate, điều trị bệnh đa xơ cứng.
Nghiên cứu từ nhóm chuyên gia Đại học Imperial College London khiến họ cho rằng.
Viêm gan bí ẩn có thể là một trong số những di chứng hậu COVID-19 ở trẻ em.
Hầu hết trẻ đều xuất hiện triệu chứng rối loạn tiêu hóa, sau đó là vàng da.
Một số trẻ nguy kịch và suy gan cấp tính.
Tuy nhiên, các virus viêm gan A, B, C, D, E.
Không được tìm thấy trong tất cả các bệnh nhi này.
Nhiều giả thuyết đã được đưa ra, trong đó nghi phạm hàng đầu là virus adeno.
Song thời gian gần đây, giới khoa học có thêm nhiều dữ kiện.
Và chuyển hướng tập trung vào kẻ tình nghi mới.
Nhóm chuyên gia tại Đại học Imperial College London cho rằng.
Các ca viêm gan cấp tính ở trẻ em gần đây.
Có thể là kết quả của tình trạng nhiễm nCoV, sau đó là adeno.
Tình trạng này tạo thành ổ chứa virus trong đường ruột của trẻ.
Sau khi trẻ mắc COVID-19, nCoV có thể di chuyển tới đường ruột.
Hình thành ổ chứa virus.
Khi adeno xâm nhập, chúng cộng hưởng và kích hoạt tế bào miễn dịch lặp đi lặp lại.
Nói cách khác, ổ chứa virus sẽ làm nhiễu tín hiệu phản ứng của hệ miễn dịch.
Tạo thành các siêu kháng nguyên lặp lại và gây ra tình trạng phản ứng quá mức trong cơ thể.
Đây cũng là cơ chế khiến nhiều trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ MIS-C.
Trong và sau covid.
sự xuất hiện của virus adeno là một trong những cơ chế
Của adeno trong ổ chứa virus khiến tác động thêm nặng hơn.
Và dẫn đến các bất thường miễn dịch như viêm gan cấp tính được báo cáo gần đây.
Bà Isabella Ekley, đồng giám đốc Trung tâm các bệnh do virus mới nổi.
Tại Bệnh viện Đại học Geneva, Thụy Sĩ, nhận định.
Không thể loại trừ khả năng trẻ mắc viêm gan cấp tính hậu COVID-19.
Bên cạnh giả thuyết do adeno như cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh đưa ra trước đó.
Bởi các chuyên gia không phát hiện được.
Virus adeno trong sinh thiết gan ở trẻ em mắc bệnh vào thời điểm hiện tại.
Các nhà nghiên cứu tại Anh lưu ý.
Việc theo dõi phân của trẻ bị viêm gan là rất cần thiết trong tình hình hiện tại.
Nếu tìm thấy bằng chứng về tình trạng kích hoạt miễn dịch qua trung gian.
Là siêu kháng nguyên của ncov.
Họ có thể xem xét liệu pháp điều hòa miễn dịch ở trẻ em bị viêm gan cấp tính nặng.
Nhóm tác giả cũng nhấn mạnh.
Nhiễm ncov nghiêm trọng sẽ gây tổn thương gan.
Đồng nghĩa là bệnh viêm gan bí ẩn.
Mà chúng ta đang chứng kiến có thể là một trong những triệu chứng của COVID-19 kéo dài ở trẻ em.
Các chuyên gia y tế bày tỏ lo ngại về việc cho phép một loại virus mới lây lan.
Không kiểm soát được ở những trẻ em phần lớn chưa được tiêm chủng.
Mà không biết những tác động lâu dài của coronavirus.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác liên quan đến giao thông.
Do thiếu quan sát, xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Santa Fe đã bị tàu hỏa hất văng xuống ruộng.
Năm người trong xe may mắn thoát nạn.
Vụ va chạm trên xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 16 tháng 5.
Tại đoạn giao cắt giữa đường dân sinh với đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua thôn Tân Hương, xã Hương Trạch, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Vào thời điểm nói trên, xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Santa Fe.
Biển kiểm soát 38A 26460, chưa rõ danh tính người điều khiển.
Chạy từ đường mòn Hồ Chí Minh vào thôn Tân Hương, xã Hương Trạch.
Khi đến đoạn giao cắt với đường sắt, do lái xe thiếu quan sát.
Đã bị tàu hỏa mang số hiệu se 8 đang chạy theo hướng Nam Bắc.
Tông vào phần đuôi phía bên trái xe.
Cú đâm mạnh đã khiến cho chiếc xe ô tô bị hất văng xuống ruộng.
Và bị hư hỏng nặng.
May mắn là cả 5 người ngồi trên xe ô tô đều đã thoát nạn.
Đoạn xảy ra vụ tai nạn là đoạn giao cắt giữa đường dân sinh.
Với đường sắt Bắc Nam không có rào chắn.
Nhưng đã được lắp đặt hệ thống biển cảnh báo.
Nhận được thông tin, lực lượng công an xã Hương Trạch.
Cùng cảnh sát giao thông công an huyện Hương Khê đã đến hiện trường.
Phân luồng giao thông.
Mới đây, một vụ án đau lòng liên quan đến kẻ làm nhục cụ bà 68 tuổi trên đường.
Đáng chú ý, tình tiết cụ bà trên người không mặc quần áo.
Nằm bất động ngay giữa con hẻm 229 vắng vẻ.
Càng khiến cho nhiều người vô cùng bức xúc.
Công an tỉnh Đắk Lắc cho biết vẫn đang tạm giữ đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi làm nhục cụ bà.
Cơ quan chức năng nhận định.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, diễn ra ngay tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 5.
Một nữ lao công đang quét rác trên đường Lê Duẩn thuộc phường Ea Tam.
Hoảng hốt phát hiện một cụ bà trên người không có quần áo.
Nằm bất động ngay giữa con hẻm 229 vắng vẻ.
Ngay lập tức, nữ lao công vội hô hoán người dân.
Và trình báo lên cơ quan chức năng đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Nạn nhân sau đó được xác định là bà DTT, 68 tuổi, ngụ tại phường Ea Tam.
Nhận được tin báo, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk nhận định.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây rúng động dư luận.
Qua khám nghiệm ban đầu cho thấy dấu vết của đối tượng để lại không nhiều.
Thời điểm gây án lúc đêm khuya, trời đổ mưa.
Trong khi đó, nạn nhân bị bất tỉnh chưa thể lấy lời khai.
Nên gây không ít khó khăn đối với quá trình điều tra.
Tuy nhiên, với sự phối hợp tích cực của phòng cảnh sát hình sự.
Và công an thành phố Buôn Ma Thuột cùng các phòng ban liên quan.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Y Tơn Hơ Đớc sau 6 giờ gây án.
Khi bị bắt, đối tượng đang lẩn trốn tại một hoa viên trên đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại cơ quan công an, Y Tơn khai nhận, ngày 11 tháng 5.
Đối tượng đến phòng trọ của bạn trên đường Tuệ Tĩnh, phường Ea Tam để uống rượu.
Sau đó cả hai tiếp tục rủ nhau đi uống thêm bia cho tới khuya.
Sau chầu nhậu, Y Tơn lang thang trên đường Lê Duẩn.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 5, Y Tơn phát hiện bà T đang đi một mình trên đường Lê Duẩn.
Nên đã cầm theo một cục gạch và đi theo cụ bà.
Phát hiện đối tượng áp sát, bà T hoảng hốt định bỏ chạy.
Thì bị Y Tơn lấy gạch đánh đến bất tỉnh.
Sau đó Y Tơn đã kéo lê cụ bà vào hẻm 229 để thực hiện hành vi đồi bại.
Gây án xong, đối tượng để lại hiện trường một đôi dép, một quần đùi, một mũ bảo hiểm.
Rồi bỏ chạy về phòng trọ của bạn để lấy đồ đạc gửi từ trước và rời đi cho đến khi bị bắt giữ.
Được biết, Y Tơn từng có hai tiền án về tội làm nhục người khác và cướp tài sản.
Mới ra tù ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Vụ việc khiến cho nhiều người hoang mang.
Phẫn nộ trước hành vi tàn nhẫn, thú tính của đối tượng Y Tơ.
Tại Tây Ninh, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh bị tố sàm sỡ nữ sinh lớp 9.
Đang được rất nhiều phụ huynh học sinh và báo chí cả nước quan tâm.
Cụ thể, ông Đỗ Quang Trường, Chủ tịch UBND xã Long Khánh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, xác nhận.
Chính quyền địa phương có nhận được đơn trình báo của gia đình ông TKQ là cha của nữ sinh TNBC, 15 tuổi.
Học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Long Khánh, về việc con của ông bị ông NVT, phó hiệu trưởng nhà trường, sàm sỡ.
Trong đơn gia đình em C có nêu rõ, trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 10 tháng 5.
Sau khi thi xong môn toán, em C được ông NVT mời lên phòng làm việc để nói chuyện.
Tại đây, ông Tê đã chủ động hôn lên má, sờ ngực, mông và ấn vào vùng nhạy cảm của nữ sinh C.
Do sợ hãi về hành vi của thầy giáo.
Nên em C đã về nhà kể lại toàn bộ sự việc cho gia đình nghe và có đơn trình báo gửi nhà trường, cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng của xã và huyện đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Chia sẻ về vấn đề này, ông NVT thừa nhận bản thân có gọi MC lên phòng làm việc.
Để hỏi thăm về việc thi học kỳ 2 và ôn thi tuyển lớp 10.
Vì em C là học sinh giỏi nên lâu nay luôn được quý mến.
Và ông Tê có dùng tay đụng vào nốt ruồi trên mặt của em C.
Đáng nói vụ việc trên đã gây ra tâm lý lo sợ, hoảng loạn cho nữ sinh C.
Khiến cho nữ sinh này bỏ thi 4 môn còn lại của kỳ thi học kỳ 2.
Ông Lê Khắc Trình, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Khánh cho biết.
Nhà trường đã nắm được thông tin phản ánh và đang lấy ý kiến nhiều bên để xác minh vụ việc.
Tuy nhiên sự việc chỉ là một chiều nữ sinh kể lại cho mẹ nghe.
Nhà trường không lắp camera nên không có ai chứng kiến, ông Trinh nói.
Đối với trường hợp nữ sinh.
C đã bỏ thi 4 môn trong ngày thi cuối cùng của kỳ thi học kỳ 2, ông Trinh cho biết.
Theo chỉ đạo của Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Bến Cầu.
Nhà trường sắp xếp tổ chức cho các em thi lại vào ngày 16 tháng 5.
Giám thị các thi cũng được phân công là giáo viên nữ.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Bến Cầu cũng cho biết thêm.
Đã nắm được thông tin và đang vào cuộc làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, nhìn vào việc Triều Tiên ráo riết truy vết và khoanh vùng dập dịch.
Có thể thấy quyết tâm của nước này đang được đẩy lên cao độ hơn bao giờ hết.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về dịch bệnh và tin tức pháp luật an ninh, trật tự.
Gửi tới quý vị trong những bản tin tiếp theo vào các khung giờ 17 giờ, 18 giờ 30 và 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Xin kính chúc quý vị một ngày mới vui tươi và làm việc hiệu quả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở các bản tin tiếp theo.